Hiện nay tranh thủ thời tiết thuận lợi, bà con nông dân các tỉnh phía Bắc đang tập trung gieo cấy lúa đông xuân hai nghìn.
Với mục tiêu sẽ cấy hết diện tích và đúng khung lịch thời vụ, phấn đấu hoàn thành gieo cấy trước 25 tháng 2 năm 2020.
Vụ đông xuân năm nay, toàn miền Bắc gieo cấy 620.000 ha.
Để đảm bảo đủ nước cấy hết diện tích lúa xuân, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Lên kế hoạch 3 đợt xả nước với tổng cộng 18 ngày.
Đến hết ngày mùng 2 tháng 2 năm 2017, sau đợt xả nước lần thứ hai, đã có gần 480.000 hecta diện tích cấy lúa xuân có đủ nước để gieo cấy, đạt 78% kế hoạch. Chúng tôi cũng đã tích cực chỉ đạo các cái đơn vị, các cái công ty thủy lợi tập trung là sửa chữa các cái máy móc, thiết bị, nạo vét các kênh mương và trữ nước vào các cái vùng trũng thấp để đảm bảo được cho các cái trạm bơm nhỏ ở ven các cái sông suối có thể là lấy nước được. Với cái quyết tâm là chúng ta sẽ lấy được đảm bảo toàn bộ cái diện.
Phải có đủ nước cho bà con để canh tác, nhưng mà cái lượng nước xả là chúng ta phải làm sao tiết kiệm nhất để đảm bảo cho.
Cái cung cấp điện của các hồ, các cái công trình thủy điện thượng nguồn. Năm nay, vụ đông xuân được dự đoán tiếp tục đối mặt với những diễn biến khó lường của thời tiết.
Vì vậy, để chủ động ứng phó, ngành nông nghiệp.
Đã tích cực triển khai nhiều giải pháp về giống và khung lịch thời vụ. Bộ Nông nghiệp thì khuyến cáo các địa phương là chỉ đạo gieo cấy lúa vụ xuân kết thúc trong tháng 2, và tốt nhất là trước 25 tháng 2 thì đây là một khung thời vụ.
Theo khuyến cáo của ngành nông nghiệp, năm nay giảm diện tích lúa xuân sớm, tăng diện tích lúa xuân muộn.
Với khoảng trên 90% tổng diện tích gieo cấy lúa xuân.
Giống lúa chủ lực là các giống ngắn ngày chất lượng cao.
Hiện nay tranh thủ thời tiết thuận lợi.
Bà con nông dân đang tích cực xuống đồng để gieo cấy lúa xuân.
Mương nước liếng là nó đủ này.
Cày bừa này cũng là đủ.
Mạ muỗi chúng em tra là không bị chuột bọ ăn.
Chúng em thấy thuận lợi rồi chị ạ.
Không lo, nhưng năm ngoái là nó rét là mạ nó chết là một này, chuột bọ nó ăn nhiều.
Năm nay là chúng em thấy quá là phấn khởi.
Mà bây giờ lịch cũng là cũng được được ấy rồi. Thì là chúng em.
Ăn Tết xong là chúng em ra đồng là lại cấy.
Thời tiết bắt đầu ấm lên.
Tuân thủ theo đúng khung lịch thời vụ của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bà con nông dân đã nô nức xuống đồng, tiếng máy cày rộn rã hứa hẹn một vụ xuân thắng lợi.
Theo kế hoạch, vụ đông xuân 2017 sẽ kết thúc gieo cấy vào cuối tháng 2 năm 2018.
Vì vậy, các địa phương cần tăng cường hướng dẫn người dân cấy đúng không lịch thời vụ.
Và chủ động tích trữ nước để đảm bảo việc tưới dưỡng lúa sau cấy.